Liên quan đến vụ việc ô tô đâm vào lan can cầu Chương Dương, thành phố Hà Nội và lao xuống sông Hồng vào lúc khoảng 20 giờ tối qua ngày 3 tháng 11, hôm nay lực lượng chức năng đã tìm thấy và trục vớt chiếc xe này.
Khoảng 1 giờ 30 phút ngày 4 tháng 11, lực lượng chức năng đã tìm thấy và trục vớt chiếc xe ô tô đâm vào lan can cầu Chương Dương lao xuống sông Hồng.
Khi được đưa lên khỏi mặt nước, chiếc xe cơ bản đã vỡ nát, trong xe có hai nạn nhân đều đã tử vong.
Trước đó, vào khoảng 20 giờ ngày 3 tháng 11, một chiếc xe ô tô mất lái đã đâm vào thanh chắn trên cầu Chương Dương rồi lao xuống sông Hồng.
Tại hiện trường, qua xác minh sơ bộ ban đầu, có một xe ô tô 5 chỗ màu đen đâm vào thành cầu rơi xuống sông.
Bước đầu đã thu được một số bộ phận nghi là của chiếc xe ô tô gặp nạn này.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy và Bộ Tư lệnh Thủ đô đã huy động nhiều tàu thuyền chuyên dụng và của người dân để tham gia tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Cơ quan chức năng cũng đã nhanh chóng vào cuộc khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Đồng thời, tập trung lực lượng sửa chữa, hàn lăn căn cầu, khắc phục ngay trong đêm để đảm bảo an toàn thông cầu.